Và người dân cung cấp có liên quan đến Lê Văn Tú.
Cuối cùng, trưa ngày 13 tháng 10 năm 2016.
Nguồn tin từ một mũi trinh sát báo về cho hay.
Phát hiện Lê Văn Tú đang ẩn náu tại địa bàn huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Bàn chuyên án lệnh cho tổ công tác đóng tại Hà Nam.
Phải lên phương án tác chiến bắt giữ đối tượng an toàn.
Phục vụ cho công tác điều tra về sau.
Theo đó, mũi trinh sát thông qua người dân.
Đã nhanh chóng tiếp cận, bao vây quanh khu vực.
Xác định đối tượng đang ẩn náu.
Sau thời gian theo dõi từng di biến động của đối tượng.
Đến 13 giờ cùng ngày.
Nhận thấy thời cơ bắt giữ đối tượng đã đến.
Một trinh sát nhận nhiệm vụ tiếp cận đối tượng.
Nhưng lập tức hắn đã nhận ra bóng dáng của công an.
Nên đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, các mũi trinh sát đã kịp thời áp sát.
Chốt chặt tứ hướng.
Buộc hắn phải từ bỏ ý định.
Chấp nhận cho tay vào còng số 8.
Câu hỏi đầu tiên của tôi đặt ra với đối tượng.
Là chiếc xe.
Máy anh để đâu?
Bất ngờ khi nghe câu hỏi đấy.
Đối tượng nói luôn là.
Cháu đẩy xuống sông.
Tôi hỏi tiếp.
Vậy thì ngoài chiếc xe máy.
Anh còn giữ lại những cái đồ vật tài sản gì không?
Đối tượng nói là.
Cháu vẫn đang giữ giấy tờ xe.
Và chìa khóa xe máy đây.
Và đối với chúng tôi thì những cái tài liệu.
Chứng cứ vật chất.
Có cái giá trị chứng minh rất là cao.
Ngay sau đó.
Đối tượng Lê Văn Tú.
Đã được di lý về trụ sở công an tỉnh Ninh Bình.
Để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ vụ án.
Lê Văn Tú khai.
đầu năm hai nghìn mười sáu
Hắn quen chị Vũ Thị Ngọc Hà.
đến tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Thì hai người bắt đầu có quan hệ tình cảm yêu đương.
đầu tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Chị Hà đòi chia tay.
Vì lý do chênh lệch tuổi tác.
Và gia đình ngăn cấm.
ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Lê Văn Tú đến nhà chị Hà nói chuyện.
Hàn gắn tình cảm.
Nhưng chị Hà vẫn một mực từ chối.
Không đạt được mục đích.
Tú nảy sinh ý định sát hại chị Hà.
Cũng tự tìm đến cái chết.
Thực hiện ý định.
Tú lấy dây ni lông trói chân của nạn nhân.
Nhưng bị chống trả.
Hắn dùng tay bóp cổ chị Hà.
Rồi dùng dao cắt cổ tay.
Đâm vào ngực.
Khiến chị Hà tắt thở.
Sau khi sát hại chị Hà.
Tú chạy lên tầng 2 nhà nạn nhân.
Dùng dao phay cắt ngang cổ tay trái để tự vẫn.
Nhưng do bị đau.
Nên dừng lại.
Quá trình dịch chuyển trên tầng 2.
Hắn vô tình làm rơi lại chùm chìa khóa.
Hắn tắt điện.
Rồi rời khỏi hiện trường.
Cùng chiếc xe máy của nạn nhân.
Chạy một mạch đến xã Đội Bình.
Huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thì Tú dừng xe.
Mở cốp lấy giấy tờ xe.
Và 70.000 đồng của nạn nhân.
Hắn để chiếc xe máy của nạn nhân xuống bể xả.
Của xã Đội Bình.
Nhiều giờ sau đó.
Đối tượng ẩn náu tại khu vực động Tiên Sơn.
Xã Hương Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Rồi tiếp tục di chuyển về Hà Nam.
Thì bị cơ quan điều tra phát hiện.
Dựa vào lời khai của đối tượng.
Cơ quan điều tra đã tổ chức.
Trục vớt chiếc xe máy.
Là tang vật của vụ án.
Tại bể xã, xã Đội Bình, Ứng Hòa, Hà Nội.
Dấu vết máu, dấu vết đường vân.
Và dấu vết cơ học thu giữ được tại hiện trường.
Đã có kết quả chứng minh.
Là của đối tượng Lê Văn Tú.
Thì chúng tôi đã cử các điều tra viên.
Có kinh nghiệm nhất.
Sử dụng chiến thuật điều tra hợp lý.
Và có hiệu quả để đấu tranh.
Thì đối tượng Lê Văn Tú đã khai nhận.
Toàn bộ cái hành vi giết chị Hà.
Và những cái lời khai nhận.
Nội dung khai nhận của Lê Văn Tú.
Thì hoàn toàn phù hợp với lại.
Hiện trường để lại.
Và phù hợp với lại cái nhận định ban đầu.
Của cơ quan điều tra.
Về đối tượng gây án, về động cơ mục đích gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Hiện đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Lê Văn Tú về các tội.
Giết người, cướp tài sản.
Quy định tại Điều 93 và 100.
Bộ luật hình sự.
Bản thân chúng tôi thì khi mà điều tra vụ án này.
Rất là tìm hiểu sâu.
Về đối tượng cũng như là người bị hại.
Cũng như là cái mối quan hệ của họ.
Chắc chắn là.
Quý vị hay là bạn.
Là cũng có nhiều cái.
Cái bài học.
Thì tôi cũng không muốn nói nhiều.
Nhưng mà tôi chỉ nói thêm.
Về cái mối quan hệ bắt đầu.
Của hai người.
Đó là Facebook.
Đây là cái mối quan hệ xã hội.
Hai người đến với nhau.
Cái sự tìm hiểu.
Sự hiểu biết thấu đáo.
Về cái con người của nhau.
Nó còn hào nhoáng.
Nó chủ yếu nó là quen trên mạng.
Còn nếu như mà.
Xem ở trên mạng những cái ảnh đại diện.
Những hình ảnh của đối tượng.
Thì nó xa rời với cái cuộc sống thực tế.
Đó là hình ảnh một cái thanh niên.
To cao đẹp dai.
Cái cuộc sống gia đình tức là.
Ấm no đầy đủ.
Một cái chị phụ nữ.
Rất là xinh đẹp.
Cái điều kiện.
Vật chất rất là đầy đủ.
Hai người đến nhau.
Nếu như mà chỉ nhìn đánh giá bên ngoài.
Thì tôi cảm thấy nó rất hào nhoáng.
Và nó không thực tế.
Và khi mà đi vào với cái thực tế.
Thì ta thấy rằng là nó không như.
Ở trên cái mạng xã hội.
Cho nên là những cái vấn đề sau.
Những cái bài học sau thì tôi không nói nhiều.
Tôi chỉ muốn khuyên.
những người sống trong mạng xã hội
Dụng cái mạng xã hội Facebook.
Đây nó chỉ là một cái.
Cái môi trường để mà giao lưu tìm hiểu.
Không thể lấy đó là cái căn cứ để mà quyết định được những cái vấn đề lớn.
Trước khi mà đặt vấn đề quan hệ.
Với một cái đối tượng mà quen biết qua mạng Facebook.
Cần hết sức thận.